Với việc Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP chính thức có hiệu lực.
Các doanh nghiệp Việt Nam sẽ có cơ hội thâm nhập vào các thị trường lần đầu có quan hệ FTA nhưng rất giàu tiềm năng.
Tuy nhiên, để tận dụng tối đa cơ hội từ các thị trường này.
Thì các doanh nghiệp cần phải nhận thức và tuân thủ chặt chẽ những quy tắc liên quan tới xuất xứ hàng hóa.
Trong số các quốc gia tham gia CPTPP, có tới ba nước mà Việt Nam lần đầu tiên có quan hệ FTA là Canada.
Mexico và Peru. Đặc biệt, đây đều là những nước có cam kết cắt giảm tỷ lệ thuế quan cho hàng hóa Việt Nam rất cao.
Ngay khi hiệp định CPTPP có hiệu lực. Cụ thể, Canada là 94%, Peru là 81% và Mexico là 77%.
Chính vì vậy, Việt Nam có thể tăng cường hơn nữa xuất khẩu các mặt hàng thế mạnh.
Đồng thời tìm kiếm cơ hội đẩy mạnh xuất khẩu một số mặt hàng tiềm năng sang các thị trường này.
Tuy nhiên, những quy tắc về hàng hóa xuất xứ mà CPTPP đặt ra.
Khi xuất khẩu sang các thị trường này sẽ là rào cản thực sự cho các doanh nghiệp chưa sẵn sàng. Rất nhiều doanh nghiệp cũng tỏ ra lo lắng là vì khi họ thắt chặt các cái việc mà các cái chỉ tiêu chất lượng giống như là nguồn gốc xuất xứ thì doanh nghiệp.
sẽ là rào cản thực sự cho các doanh nghiệp chưa sẵn sàng

Sẽ được sử dụng sản phẩm sạch đúng nghĩa của nó. Từ một cách nhìn khác, quy tắc xuất xứ chính là công.

sẽ là rào cản thực sự cho các doanh nghiệp chưa sẵn sàng